Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, thành công trong việc chuyển đổi từ nền kinh tế kế hoạch hóa tập trung sang kinh tế thị trường đã giúp Việt Nam từ một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới thành nước có thu nhập trung bình thấp và là quốc gia năng động nhất Đông Á, Thái Bình Dương. Vietnam's success in the transition.
From a centrally planned economy to a market economy has helped Vietnam, one of the poorest countries in the world, to become a low middle income country and the most dynamic country in the East Asia and Pacific region. Mối quan hệ đối tác giữa Ngân hàng Thế giới và Việt Nam là mối quan hệ mạnh mẽ và bền lâu. Ngay từ những năm đầu tiên thống nhất đất nước, từ năm 1976, Việt Nam đã thiết lập được mối quan hệ với World Bank. Và đến nay, sau 42 năm, các dự án do World Bank tài trợ luôn là nguồn lực giúp Việt Nam trên con đường kiến thiết và xây dựng đất nước.
Partnership between the World Bank and Vietnam is a good and lasting relationship. In the initial years of national unification since 1976, Vietnam established a relationship with the World Bank, and after 42 years, projects funded by the World Bank have always been a source of support for Vietnam in its cause of national construction. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam, chúng ta sẽ lắng nghe chia sẻ của một trong những chuyên gia hàng đầu của World Bank, ông Achim Fock, về hoạt động của World Bank tại Việt Nam. In the Vietnam Stories section, we will listen to an interview by Achim Fock, one of the World Bank's leading experts, on the World Bank's operations in Vietnam.
Và tiếp sau đó trong tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của bà Lara L. Center, một người Mỹ đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam. The Far From Home section will reveal the story of Lara L. Center, an American who is living and working in Vietnam.
Và cuối cùng như thường lệ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại các nước gửi tới người thân và gia đình.
Messages from overseas Vietnamese sent to their relatives in Vietnam. Trước tiên, xin kính mời quý vị khán giả cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý ngay sau đây. Now we would like to show you the notable

Thiết lập quan hệ ngoại giao, tin tưởng chuyến thăm của Tổng thống Moon Jae-in sẽ góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác Việt Nam Hàn Quốc, đặt dấu mốc quan trọng cho chặng đường 25 năm tới của quan hệ hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao sự phát triển tích cực, hiệu quả trong quan hệ hợp tác Việt Nam Hàn Quốc những năm qua, nhất là về kinh tế, thương mại và đầu tư.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Hàn Quốc, đề nghị chính phủ hai nước tiếp tục có nhiều biện pháp thúc đẩy hợp tác mạnh mẽ hơn nữa.
Tạo dựng nền tảng chính trị, kinh tế xã hội vững chắc, không ngừng làm sâu sắc quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Tổng thống Moon Jae in nhấn mạnh, quan hệ Việt Nam Hàn Quốc phát triển mạnh mẽ và hiệu quả trong 25 năm qua là kết quả nỗ lực chung của lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Tổng thống bày tỏ ấn tượng sâu sắc được tận mắt chứng kiến sức sống và sự phát triển vượt bậc của đất nước Việt Nam.
Khẳng định Hàn Quốc hết sức coi trọng quan hệ với Việt Nam, coi Việt Nam là đối tác rất quan trọng tại khu vực Đông Nam Á.
Sẽ cùng Việt Nam vun đắp tương lai tươi sáng của mối quan hệ Việt Nam Hàn Quốc, đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, an ninh, ổn định, phát triển và thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Tổng thống Moon Jae in trân trọng mời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sang thăm lại Hàn Quốc vào thời gian phù hợp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn và vui vẻ nhận lời.
Trước đó, sáng ngày 23 tháng 3, tại Phủ Chủ tịch, lễ đón chính thức Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và phu nhân.
Được tổ chức theo nghi thức trọng thể, giành đón nguyên thủ quốc gia.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân chủ trì lễ đón.
Tham dự lễ đón về phía Việt Nam có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Đào Việt Trung, Bộ trưởng Công Thương Trần Tuấn Anh.
Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đại sứ Việt Nam tại Hàn Quốc Nguyễn Vũ Tú cùng Thứ trưởng các bộ Quốc phòng, Ngoại giao, Công an.
Kế hoạch và đầu tư, giáo dục và đào tạo.
Chiều cùng ngày tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hội kiến Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam hoan nghênh chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc vì hợp tác hòa bình.
Trong đó Hàn Quốc coi Việt Nam là một trọng tâm hợp tác.
Việt Nam coi trọng hợp tác toàn diện, tin cậy với Hàn Quốc, sẵn sàng phát huy vai trò cầu nối để mở rộng hợp tác ASEAN Hàn Quốc.
Ngày 23 tháng 3, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Liên bang Nga.
Sergei Lavrov đang thăm Việt Nam.
Đồng chí Tổng Bí thư chào mừng Bộ trưởng Sergei Lavrov thăm Việt Nam ngay sau cuộc bầu cử Tổng thống Liên bang Nga.
Bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Putin, Liên bang Nga tiếp tục ổn định và phát triển vững chắc.
Khẳng định vị thế quan trọng trên trường quốc tế.
Tổng Bí thư khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn trân trọng tình hữu nghị truyền thống quý báu giữa hai dân tộc.
Dành ưu tiên cao cho việc củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Quan hệ chính trị tin cậy giữa các nhà lãnh đạo hai nước ngày càng sâu sắc là nền tảng vững chắc để thúc đẩy các mối quan hệ hợp tác khác.
Tổng Bí thư cho rằng để đạt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương lên 10 tỷ đô la Mỹ vào năm hai nghìn.
Hai bên cần tạo đột phá trong việc triển khai Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á Âu.
Thực hiện tốt danh mục các nhiệm vụ ưu tiên Việt Nga hàng năm, tập trung vào các dự án hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực kinh tế.
Thương mại, đầu tư, dầu khí, năng lượng hạt nhân.
Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov khẳng định Việt Nam luôn ở vị trí ưu tiên trong chính sách đối ngoại của Liên bang Nga.
Là đối tác quan trọng hàng đầu của Nga ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Nga luôn mong muốn thấy Việt Nam ngày càng phát triển, có vị thế quan trọng trong khu vực và quốc tế.
Bộ trưởng Lavrov nhấn mạnh Bộ Ngoại giao Nga sẽ nỗ lực thúc đẩy thực hiện các thỏa thuận hợp tác giữa hai nước.
Tạo sự chuyển biến thực chất trong quan hệ song phương thời gian tới.
Chiều ngày 22 tháng 3 năm 2018 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ông Khâu Đằng Hoa.
Cục trưởng Phát triển Thương mại và Kinh tế Hồng Kông, Trung Quốc.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Hồng Kông làm ăn thành công tại Việt Nam.
Kinh tế Việt Nam tăng trưởng mạnh trong những năm qua và dự kiến tiếp tục tăng trưởng mạnh trong năm nay.
Đây là điều kiện tốt để hai bên phát triển thương mại.
Trong bối cảnh đó, Hồng Kông có thể hỗ trợ Việt Nam phát triển thương mại song phương.
Cung cấp dịch vụ chuyên gia, hỗ trợ Việt Nam vì Hồng Kông là trung tâm tài chính của khu vực và thế giới.
Ông Khâu Đằng Hoa bày tỏ ấn tượng việc phát triển kinh tế của Việt Nam cùng những kết quả hội nhập tích cực của Việt Nam.
Quan hệ Việt Nam Trung Quốc phát triển mạnh mẽ.
Ông nêu rõ, đoàn lần này sang có đông đảo doanh nghiệp để tìm hiểu cơ hội đầu tư vào Việt Nam.
Thúc đẩy hợp tác thương mại lên tầm cao mới.
Hồng Kông mong muốn sẽ đóng vai trò quan trọng lớn hơn nữa.
Trở thành đối tác tin cậy của Việt Nam vì Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ ở châu Á.
Chiều ngày 19 tháng 3 năm 2018 tại Hà Nội, Đại sứ quán Italy và Bộ Ngoại giao phối hợp tổ chức buổi gặp gỡ với chủ đề.
Góc nhìn của phụ nữ về ngoại giao trong thế giới số.
Sự kiện này là cuộc trao đổi giữa các diễn giả là các nữ đại sứ cử cựu.
Đại sứ Italy Cecilia Pocini, Đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga.
Đại sứ Canada Ping Kinikon, Đại sứ Singapore Catherine Zhang.
Và Vụ trưởng Vụ Luật pháp và Điều ước Quốc tế Bộ Ngoại giao Lê Thị Tuyết Mai.
Bên cạnh đó, buổi trao đổi còn có sự góp mặt của gần 20 đại sứ khác tại Việt Nam.
Như đại sứ Tây Ban Nha, Hà Lan, Na Uy, Iceland, Bỉ.
Nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội và các cán bộ nữ của Bộ Ngoại giao.
Cuộc gặp gỡ này không chỉ mang tính kết nối giữa cán bộ ngoại giao nữ quốc tế.
Với cán bộ ngoại giao nữ Việt Nam mà còn để trao đổi kinh nghiệm.
Cách hoạt động trong ngành thường được coi là thế mạnh của phái mạnh.
Của trường University Hamburg. Ông đã.
Hoàn thành luận án tiến sĩ về ngành kinh tế.

điều đầu tiên cần phải là

Your time for.
Today. As far as we know that you are operation.
Manager of.
Of World Bank in Vietnam.
Could you share with our audience about that? Do you have any advantage?
Or disadvantage while you're doing your job?
In Vietnam. Thank you for inviting.
Inviting me. It's a pleasure to be here.
As the
Manager for the World Bank in.
Vietnam.
Basically helping implement.
các dự án thực tế
Pretty much everything that.
We do in.
càng tốt hơn chúng ta có thể đạt được điều đó
And advice to the.
Of Vietnam, and secondly, to implement.
Investment projects that.
dùng world bank resort ở việt nam
Or work in areas of social development.
Or human development. For me, this is a wonderful.
Position, I'm able.
To help and support.
In the development of Vietnam.
And I have wonderful colleagues and
So it's a very, very positive.
So, could you define
What project is the most
Effective and
To be reorganized? Well, we have a very large portfolio. Yeah, we have well over 50 projects.
That are funded by the
Bank itself, and then we also.
nhưng chúng ta có một vấn đề khá đặc biệt
Implement. So it's hard.
For me to single out one.
Particular one. But I think just to give the audience.

Of projects we do. One is in infrastructure.
For example, we are helping to finance a hydropower dam, the
Truong Son hydropower. I think this is highly.
chúng ta có những giúp đỡ công nghiệp
So that's a great investment. We also do poverty.
Reduction. So.
Very specific poverty.
Reduction.
chúng ta thực hiện một kết hợp
khá đặc biệt trên thế giới
And one in the central.
những thử nghiệm mà chúng ta làm
Scale infrastructure, community.
Infrastructure, small roads.
More water supply.
Things like that, as well as activities, income.
Livelihood activities for these.
Communities themselves. And maybe a third.
vậy các bạn có thể giúp đỡ
And Molisa to strengthen.
Social protection.
System, the administration.
And how efficiently the government of.
kết quả mà chúng ta đạt được
Assistance to some of the poorest people.
In Vietnam. So these are the success stories in
I think most of our projects are very successful. Now, of course, with such a
Large portfolio, there's always a need.
vấn đề mà chúng ta
cảm thấy chúng ta có thể thay đổi
Difference in the.
Design, right?
And turned out to be different.
Or there are other.
Development.
That happen. For example, we are financing.
nhiều thử nghiệm của chúng ta
And that project has some.
Cost saving, right? So we have our.
Credit to the government.
Is larger.
The cost of that portion of the highway. So that additional fund.
Either used for something else.
And redesign or can't.
There are things like that that happen all the time.
With us what make the.
Of one project in Vietnam.
First thing that is needed.
Is very strong ownership and.
Leadership by the.
Government and strong willingness.
Demand by the beneficiary.
The citizens of Vietnam.
If one hears these ingredients, the projects get usually.
Very efficiently implemented. I think.
The way we try to achieve that is that we have very close discussions on the type of project that we are doing. The actual design is.
Done by the government.
Itself. And I think the better.

Resort in Vietnam.

Works in many different sectors, yeah, in various.
Infrastructure, as I mentioned, energy, transport, urban.
Development, water, human.
Work in universities. We.
Also work on issues of
Macroeconomic development, of trade and
Competitiveness, I think, quite special.
It doesn't happen in that many countries.
Great.
Because we often can draw linkages between.
The issues and of course all of these.
Each other. Yeah, we have investment.
Projects, but we also have.
Advisory services, we provide.
Technical assistance.
This.
Of the program and the well.
Do quite rigorous analysis of our project.
For many years, the assessment.
một trong những thông tin mà chúng tôi làm cùng với chính phủ

nó hướng dẫn kế hoạch cho phát triển
So do you have any advice for Vietnamese government or
và một trong những vấn đề mà chúng tôi tập trung vào
As I said, on the results that we achieve, we are quite successful, and Vietnam is quite successful in
trong đó một trong những thông tin mà chúng tôi cảm thấy là

Projects get prepared and then implemented.
có thể được giúp đỡ cho chính phủ
Many of our projects take many years.
có thể chia sẻ với chúng tôi một câu chuyện thú vị của chính phủ
khi chính phủ đang sống và làm việc ở việt nam không
Often when it comes to infrastructure, it has to do with
những sự kiện lớn khi chính phủ đến
That there is space to build the.
Infrastructure, so it's about.
hoặc khi chúng tôi đến một sự kiện tốt đáng nhớ
để đạt được những kết quả tốt đáng nhớ
Working with the government to improve.
như những vận động tuyệt vời
Policy, regulations, law system.
một lý do tôi muốn đưa ra là
In Vietnam compared with other countries? The government uses.
World Bank support and it directs us to the right project. That's.
con trai tôi đã quay lấy máy tính của chính phủ
Thing has to do with what we call sort.
và chính phủ không có đồng hồ
hoặc gì cả trong tàu tàu này
Stakeholders involved that have to be asked and consulted.
chúng tôi gọi tàu tàu tàu
và trong vài giờ chúng tôi đã quay lại máy tính của chính phủ
tôi nghĩ là đó là một sự kiện tốt đáng nhớ
Projects are implemented. So it's a
Relatively complex system, and that relative complexity reflects, of
Course, also in the way our projects are.
Processed and then implemented. I think it holds true for our.
Projects, but I think there's also.
có rất nhiều học sinh từ các trường hợp khác
Jointly with the government. This is called Vietnam.
2035, it sort of projects a vision.
For the development, socio-economic development of Vietnam.
có lẽ có những câu hỏi cho mr akhem không
We feel is that.
tôi là học sinh ở hà nội
The government is one of.
The key issues that could be strengthened.
To make the government and then the
các bạn có gặp những vấn đề
với người việt và văn hóa việt nam không
và câu hỏi thứ hai là
Or working in Vietnam.
Of course there are sort of the.
The memorable events, the big.
Events when we.
Come and can meet the Prime Minister.
những vấn đề mà các bạn theo dõi không
tôi nghĩ câu hỏi đầu tiên
Results.
văn hóa việt nam
Of course, the private memories, some of.
The wonderful vacation.
I've done within.
Nam. One example I want.
những gì chúng ta có thể tưởng tượng trước
In a taxi. And he didn't even have the
Number or anything of this taxi. The only thing.
New is the name of the taxi.
Company. So we call the taxi company.
Within a few hours.
We had our laptop back.
And I think it's a great symbol of how I feel here. I feel very safe. And.
I feel very welcome in Vietnam.
tôi rất tự hào
Nice to hear.
That.
So much. In our show today, there are many.
Students from.
Other well.
University.
Maybe they.
Will give you some questions.
Absolutely. Thank you. Is there any
Question for Mr. Achim. Please.
Hands. You please. Okay, so hello. So.

Hanoi.
Tourism. So I'm
Happy.
Two questions. So the
People and Vietnamese culture.
And the second.
Is this kind of question related.
And a little bit psychology.
For a stressful job.
Think that you can handle the challenge.
Thank you. I think on the first one, I.
Vietnamese.
Culture. I feel very.
Here, right? And.
Culture.
Course, has.
Dimensions, right? There are, of course.
Of first the
bạn có thể bị bỏ vãi
Sites.
But for me, it's also the
To day thing.
I love Vietnam.
Vietnamese food.
So I feel very privileged.
To be here.
thì em có một câu hỏi muốn hỏi ngài là trước khi làm việc tại việt nam thì ngài đã biết gì về đất nước việt nam chưa ạ
tôi đã đến việt nam để làm một chút việc và cũng như một người du khách nhưng vẫn vậy khi tôi đến đây tôi đã học được rất nhiều tôi rất vui khi tôi đến đây và dịch vụ của mình chắc chắn là bạn chỉ có thể cảm nhận nhiều hơn khi ở đây
cảm ơn các bạn đã chia sẻ và các bạn có những gì muốn chia sẻ với khán giả của chúng tôi không ạ
Trong tiểu mục Chuyện xa xứ ngày hôm nay, chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn.
Câu chuyện về một người Mỹ đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam, bà Lara L. Center. In the Far From Home.
Like to present you the story of Lara L. Center, an American who is living and working in Vietnam. Trước khi theo chồng là một cán bộ trong Đại sứ quán Mỹ đến Việt Nam vào năm 2000.
Bà Lara Center là một nhà nghiên cứu làm việc trong bảo tàng của thành phố Missouri, nước Mỹ.
Hài lòng với cuộc sống ở nơi đây, bà đã kết nối với Bảo tàng Phụ nữ Hà Nội.
Với mong muốn giúp sức trong việc phát triển hoạt động của.

Với vai trò là một nhà nghiên cứu và hỗ trợ dự án Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam trong phát triển cộng đồng.
Bà Lara đang rất tích cực trong việc kết nối, giới thiệu bảo tàng phụ.
với những người việt nam

Những kinh nghiệm từ công việc bên Mỹ đã giúp bà đưa ra những đóng góp hữu ích cho hoạt động quảng bá.
Về hình ảnh người phụ nữ Việt Nam thông qua các hoạt động tham quan và các sự kiện được tổ chức tại đây.

những kinh nghiệm từ công việc bên mỹ đã giúp bà đưa ra những đóng góp hữu ích cho hoạt động quảng bá
về hình ảnh người phụ nữ việt nam thông qua các hoạt động quảng bá
ngoài thời gian dành cho việc tìm hiểu ở bảo tàng chỉ với một cuốn sổ và một chiếc điện thoại thông minh
Ngoài thời gian dành cho việc tìm hiểu ở bảo tàng, chỉ với một cuốn sổ và một chiếc điện thoại thông minh.
Bà thường tìm tới một quán cà phê yên tĩnh để tiếp tục viết ra những ý tưởng.
Một trong những mong muốn lớn nhất của bà trong thời gian tới là hỗ trợ cho bảo tàng phụ nữ tiếp cận được với nguồn hỗ trợ của UNESCO.
Trong việc quảng bá, bảo tàng và đưa hình ảnh người phụ nữ Việt Nam tới khách tham quan quốc tế.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quãng thời gian đẹp nhất tại Việt Nam và thành công trong công việc bà yêu thích ở Bảo tàng Phụ nữ Hà Nội. Quý vị khán giả vừa theo dõi câu chuyện của một người Mỹ trên đất Việt.
Và ngay sau đây, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà sẽ mang tới cho quý vị khán giả những chia sẻ của các du học sinh Việt Nam.
Những người đang nỗ lực học tập tại các nước xa xôi trên thế giới. We have just listened to the story of an American woman living in Vietnam. Now let's move to our postcard and mail section to listen to the messages sent by overseas Vietnamese students who are studying in countries around the
Chị Nguyễn Thị Thúy tại địa chỉ Facebook.
Thúy Nguyễn đang học tập tại Tokyo, Nhật Bản, nhắn gửi tới bạn bè và đồng nghiệp lời nhắn như sau.
Thế là Thúy đã sắp kết thúc 3 năm học tập trên đất nước Nhật Bản.
Cũng có một chút để tự hào là học sinh xuất sắc của khóa.
Được trao bằng khen của trường về công tác nghiên cứu.
Và chúng ta lại sắp được gặp nhau hàng ngày rồi.
Chờ Thúy về tụ tập nhé.
Chị.
Trần Thị Định đang sinh sống tại Copenhagen.
Đan Mạch gửi lời nhắn tới bạn bè ở quê.
Từ ngày lấy chồng, theo chồng sang đây, mình nhớ các bạn lắm.
Rất lâu mình mới quen được môi trường sống bên này.
Các bạn có tin vui gì thì nhớ báo cho Định biết với nhé.
Anh Nguyễn Đông đang sinh sống tại Oxford, Anh Quốc với lời nhắn.
Chào mọi người, ở nhà vui không?
Tháng 4 này đông về mình họp lớp KT38 nhé.
Thưa quý vị.
Chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of our foreign affairs coverage by Nhân Dân Television for this week.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
We are looking forward to your feedback and comments.
chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả

gmail.com. Or via our email address at tap.
gdn@gmail.com. Xin kính chào và xin.
Hẹn gặp lại.